theo phần tin quốc tế nga nhật bản thực hiện thỏa thuận về đi lại tại các đảo tranh chấp
Tác khu vực châu Á Thái Bình Dương thế kỷ 21. Trong phần tin quốc tế, Nga, Nhật Bản thực hiện thỏa thuận về đi lại tại các đảo tranh chấp. Nhiều doanh nghiệp châu Á.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Trong hai ngày 14 và 15 tháng 5, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm và làm việc tại tỉnh Hòa Bình.
Về tình hình triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng, nghị quyết Đại hội Đảng bộ các cấp.
Và việc thực hiện nhiệm vụ năm 2016, nhiệm vụ trọng tâm trong năm 2017.
Tại buổi làm việc với cán bộ chủ chốt của tỉnh Hòa Bình, Tổng Bí thư và đoàn công tác đang nghe đồng chí Bùi Văn Tỉnh.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy báo cáo tình hình triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Theo đó, Tỉnh ủy Hòa Bình đã tập trung chỉ đạo các cấp ủy xây dựng kế hoạch và tổ chức nghiên cứu, học tập.
Xây dựng chương trình hành động thực hiện nghị quyết một cách đồng bộ.
Các tổ chức Đảng gắn việc thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng với công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng, đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Năm 2016, tỉnh Hòa Bình đã giải quyết 47 vấn đề bức xúc nổi cộm, tổ chức 59 cuộc đối thoại trực tiếp với nhân dân.
Đồng thời, Tỉnh ủy chỉ đạo nhân rộng những mô hình mới trong phát triển kinh tế xã hội.
Về văn hóa xã hội, Hòa Bình tiếp tục có những chuyển biến tích cực, an sinh xã hội được bảo đảm, đời sống của nhân dân cơ bản ổn định và từng bước được cải thiện.
Theo tiêu chí tiếp cận đa chiều, tỷ lệ hộ nghèo còn 20,94%, giảm 3,44% so với năm 2013.
Tăng trưởng kinh tế năm 2016 của tỉnh đạt 7,62%, tổng đầu tư toàn xã hội là 10.700 tỷ đồng.
GDP bình quân đầu người đạt 36,5 triệu đồng một năm, thu ngân sách nhà nước đạt hơn 3.072 tỷ đồng.
Kim ngạch xuất khẩu đạt hơn 365 triệu đô la Mỹ, nhập khẩu đạt hơn 325,5 triệu đô la Mỹ.
Toàn tỉnh có 442 dự án, trong đó 30 dự án đầu tư trực tiếp từ nước ngoài với tổng số vốn đăng ký là 470 triệu đô la Mỹ.
Và 412 dự án trong nước với tổng số vốn đầu tư đăng ký khoảng 59 tỷ đồng.
Có hơn 2.600 doanh nghiệp, chi nhánh, văn phòng đại diện, tổng số vốn đăng ký gần 26,4 nghìn tỷ đồng.
Về xây dựng nông thôn mới, có 39 xã đạt chuẩn nông thôn mới, bằng 20,5% tổng số xã.
Bình quân các xã trong tỉnh đạt 12,1 tiêu chí trên xã, không có xã nào đạt dưới 6 tiêu chí.
Việc sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị đã sáp nhập 15 cơ quan đơn vị thành 3 cơ quan đơn vị.
Gồm 4 đơn vị thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, 11 văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất của các huyện.
Thành phố vào văn phòng đăng ký đất đai trực thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường, công tác quốc phòng an ninh ổn định, giữ vững.
Phát biểu tại buổi làm việc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nhấn mạnh, mặc dù Hòa Bình là tỉnh miền núi phía Bắc còn nhiều khó khăn.
Điểm xuất phát thấp, tỷ lệ hộ nghèo cao nhưng chưa bao giờ có đời sống kinh tế xã hội phát triển như hiện nay.
Là tỉnh có bề dày văn hóa lịch sử, nhiều di tích, những năm gần đây, kinh tế xã hội của tỉnh đạt tốc độ tăng trưởng khá cao.
Năm 2016 là 7,6, nhiều chỉ tiêu tăng nhanh và mạnh.
Và Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16, tỉnh đã triển khai nghị quyết nghiêm túc, bài bản.
Việc thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về tăng cường xây dựng, chỉnh đốn Đảng đã tìm ra những khuyết điểm và từng bước sửa chữa.
Phát biểu tại hội nghị, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng trong bối cảnh thế giới đang bước vào giai đoạn mang tính bước ngoặt, mỗi quốc gia khu vực đều tìm cách tiếp cận mới, sáng tạo, phát huy tối đa tiềm năng, lợi thế, khai thác hiệu quả những thành tựu tiên tiến của khoa học công nghệ, bảo đảm môi trường hòa bình, an ninh ổn định để cùng phát triển bền vững.
Trên tinh thần đó, Việt Nam hoan nghênh các sáng kiến liên kết kinh tế, kết nối khu vực nói chung, sáng kiến vành đai và con đường nói riêng, và sẵn sàng hợp tác cùng các quốc gia nghiên cứu xây dựng và triển khai thực hiện các dự án đem lại lợi ích chung, góp phần thực hiện thành công các mục tiêu phát triển bền vững. Nhân dịp này,

Thủ tướng nhấn mạnh không để các tổ chức đối lập tồn tại nhằm bảo đảm chế độ xã hội chủ nghĩa.
Các bộ ngành địa phương cần chủ động phối hợp để kịp thời giải quyết mọi tình huống xấu có thể xảy ra.
Chủ động phòng chống tốt hơn và đưa ra phương án ngăn chặn toàn diện hơn.
Để đảm bảo an ninh trật tự, nhất là ở các địa phương có đối tượng cực đoan phản động.
Còn trong chiều nay, tại buổi làm việc với trường Đại học Việt Nhật.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu Đại học Việt Nhật cần phải hoàn thiện mô hình phát triển.
Tiếp tục kiện toàn bộ máy quản trị theo mô hình đại học hiện đại tiên tiến.
Nhà trường cũng cần thực hiện định hướng chiến lược và phát triển khoa viện của trường.
Theo hướng phát triển các ngành công nghệ mũi nhọn mà các đối tác Nhật Bản có ưu thế và Việt Nam có nhu cầu.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định.
Nhật Bản là quốc gia có nền giáo dục tiên tiến với nhiều trường đại học danh tiếng, xếp hạng cao trên thế giới.
Đại học Quốc gia Hà Nội cũng là một trong những trung tâm đào tạo, nghiên cứu.
Uy tín hàng đầu Việt Nam và được quốc tế đánh giá tốt.
Tuy mới thành lập nhưng trường đã đạt được những kết quả quan trọng trong xây dựng lực lượng cán bộ và giảng dạy.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những kết quả mà các nhà quản lý, nhà khoa học, cán bộ, viên chức và học viên của đại học đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng yêu cầu trường Đại học Việt Nhật cần hướng đến trở thành một trường đại học nghiên cứu đạt trình độ quốc tế.
Tập trung đào tạo nguồn nhân lực có năng lực trình độ cao.
Tiến tới trở thành một địa chỉ cung cấp tinh hoa, nhân tài cho xã hội.
Thủ tướng yêu cầu trường Đại học Việt Nhật cần chú trọng phát triển đội ngũ nhà khoa học có trình độ cao.
Cán bộ quản lý có tư duy, phương pháp và kỹ năng quản trị đại học tiên tiến.
Cần ưu tiên nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ cho đội ngũ cán bộ, giảng viên hiện có.
Đồng thời, có cơ chế tài chính đặc thù để đãi ngộ, khuyến khích các giảng viên, nhà nghiên cứu của trường.
Bên cạnh đó, cần tập trung vào các ngành và các chuyên ngành đào tạo công nghệ mới.
Là mũi nhọn, thế mạnh của Nhật Bản.
Thủ tướng cũng bày tỏ tin tưởng vào tương lai tốt đẹp của trường Đại học Việt Nhật.
Với nền tảng là sự quyết tâm và thống nhất cao về mục tiêu giữa lãnh đạo hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã chủ trì lễ đón chính thức Chủ tịch Quốc hội.
Kiêm Chủ tịch Thượng viện Cộng hòa Liên bang Myanmar Maui Khaitan đang.
Thăm chính thức Việt Nam. Tại cuộc hội đàm ngay sau lễ đón, Chủ tịch Quốc hội hai nước nhất trí.
Sẽ cùng nhau tạo điều kiện về chính sách pháp luật để hỗ trợ doanh nghiệp hai nước đầu tư và kinh doanh tại nước sở tại.
Tại hội đàm, Chủ tịch Hội Myanmar Mahn Win Khaing Than khẳng định.
Quan hệ giữa hai nước hiện nay đang phát triển rất tốt đẹp.
Tháng 5 năm 1975, hai nước chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Năm 1958, Chủ tịch Hồ Chí Minh thăm Myanmar.
Từ đó đến nay, Myanmar và Việt Nam luôn ủng hộ giúp.
Đỡ lẫn nhau trong những giai đoạn khó khăn.
Thường xuyên trao đổi các đoàn cấp cao, mối quan hệ về kinh tế ngày càng phát triển.
Hiện có hai doanh nghiệp Việt Nam đầu tư thành công tại Myanmar.
Là Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV và Tập đoàn Viễn thông Quân đội Việt Nam Viettel.
Chủ tịch hội Myanmar mong muốn ngày càng có nhiều doanh nghiệp Việt Nam sang đầu tư tại Myanmar.
Nhất trí với đề nghị này, Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân mong muốn.
Quốc hội Myanmar cùng phối hợp giám sát để thúc đẩy quan hệ thương mại đầu tư song phương.
Trên cơ sở cùng có lợi và tạo điều kiện tốt nhất cho hoạt động kinh doanh phát triển.
Đồng thời tiếp tục đàm phán, thúc đẩy việc ký kết các thỏa thuận hợp tác.
Trong lĩnh vực nông lâm ngư nghiệp, văn hóa, giao thông vận tải, tài chính, tư pháp, giáo dục.
Cũng tại hội đàm, hai bên nhất trí hai nước cần sớm thiết lập cơ chế đối thoại chính sách quốc phòng.
Cấp Thứ trưởng Quốc phòng và cơ chế nhóm làm việc chung giữa Cục Đối ngoại của hai bộ quốc phòng.
Hai quốc hội thống nhất cần tăng cường giao lưu nhân dân.
Coi đây là kênh thông tin cần thiết, là cầu nối để thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa hai nước.
Chủ tịch Hội Myanmar khẳng định sẽ sớm thúc đẩy thành lập Hội hữu nghị Myanmar Việt Nam.
Trước đó, Chủ tịch Hội Myanmar Mahn Win Khaing Than cùng đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Myanmar.
Đã đến đặt vòng hoa và vào lăng viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh, thăm nhà sàn Bác Hồ.
Chiều nay tiếp tục phiên họp thứ 10.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội khóa 14 cho ý kiến về dự thảo nghị định của Chính phủ.
Quy định về một số cơ chế chính sách tài chính ngân sách đặc thù đối với thành phố Hải Phòng.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Luật ngân sách nhà nước đã cho phép hỗ trợ một số cơ chế chính sách, tài chính ngân sách.
Đối với những tỉnh trực thuộc Trung ương mang tính đặc thù.
Việc quy định một số cơ chế chính sách cho thành phố Hải Phòng trong dự thảo là đúng theo luật.
Tuy nhiên áp dụng cho những tỉnh, thành phố như thế nào và ra sao.
Thì vẫn là vấn đề mà các đại biểu tập trung thảo luận trong phiên họp chiều nay.
Cái điều 74 này là quy định là một số tỉnh phẩy thành phố trực thuộc Trung ương.
Và Bộ trưởng Tài chính cũng có thể cho biết là Chính phủ hiện nay đang làm những cái nghị định đối với những thành phố nào nữa.
Thế nếu khi là các thành phố trực thuộc Trung ương này.
Thì người ta xin tất nhiên là tỉnh nào cũng có đặc thù ở tỉnh ấy cả.
Sau đó rồi đến các tỉnh nữa này.
Thế khi đồng loạt như thế thì cái luật ngân sách này như thế nào?
Quy định là cho phép Hải Phòng thực hiện cái chế độ hỗ trợ lãi suất.
Để tác động thu hút vốn đầu tư.
Thì cái kích cầu này nó cực kỳ quan trọng.
Mà nó sẽ cũng có ảnh hưởng rất lớn đó.
Nếu như mà không nằm trong cái khuôn khổ, cái khung.
Sau khi nghe tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra cũng như ý kiến của các đại biểu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội nhận thấy.
Việc ban hành nghị định này là cần thiết.
Và thống nhất hai nội dung như sau.
Thứ nhất, mức dư nợ cho vay theo quy định của luật ngân sách nhà nước.
Thành phố Hải Phòng có mức dư nợ vay là 40.
Thứ hai là mức thưởng vượt thu.
Tại khoản 4 điều 59 của Luật Ngân sách đã quy định.
Nếu tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương có mức vượt thu so với chỉ tiêu đã giao thì được thưởng.
Nhằm tạo động lực cho thành phố có số thu lớn.
Đóng góp nhiều ngân sách trung ương.
Cũng như xét cơ chế đặc thù cho vùng động lực.
Theo chủ trương của Bộ Chính trị và luật đã cho phép.
Thì Ủy ban Thường vụ Quốc hội thống nhất.
Mức thưởng vượt thu cho Hải Phòng là 70.
Trước đó, mức này đã được Ủy ban Thường vụ Quốc hội đồng ý cho Đà Nẵng.
Trong khuôn khổ hội nghị lần thứ hai.
Các quan chức cấp cao SOM 2, Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương.
APEC, sáng nay tại Hà Nội đã khai mạc cuộc họp.
Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương lần thứ 24.
Đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã đến dự và phát biểu.
Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương được biết đến là tổ chức đặc biệt.
Trong việc gắn kết các doanh nghiệp, chính phủ và các mạng lưới nghiên cứu.
Để đưa ra những sáng kiến cho những thách thức lớn nhất.
Mà khu vực châu Á Thái Bình Dương đang phải đối mặt.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh.
Trong khi Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương được thành lập năm 19.
GDP của khu vực chỉ chiếm gần 40 GDP toàn cầu.
Và nay đã tăng lên 50.
Hơn 1 tỷ người trong khu vực đã thoát khỏi tình trạng đói nghèo.
Thời gian tới, triển vọng của khu vực này sẽ rất tích cực.
Là khu vực mạnh nhất trên thế giới.
Là một khu vực vững mạnh với công nghệ mới.
Nguồn nhân lực có tay nghề cao và tầng lớp trung lưu đang phát triển.
Tỷ trọng của khu vực trong GDP toàn cầu dự kiến sẽ tăng lên 70.
Vào năm 2050. Khu vực này là một minh chứng sự thịnh vượng chung.
Có thể đạt được thông qua hội nhập kinh tế và hợp tác sâu rộng.
Cũng như thương mại và đầu tư mở.
Vì vậy, có thể nói thế kỷ 21 là thế kỷ châu Á Thái Bình Dương.
Chỉ trong vòng 2 thập kỷ của thế kỷ 21.
Thế giới đã chứng kiến một sự thay đổi lớn trong công nghệ.
Ảnh hưởng rất lớn tới kinh tế xã hội.
Bên cạnh đó còn là các vấn đề mới.
Về an ninh như bảo mật cho các công nghệ mới.
Hay lỗ hổng mạng, quản lý tài nguyên, nhân lực.
Là một cơ chế tiên phong khu vực.
Với các ý tưởng về thương mại, đầu tư, tăng trưởng và liên kết.
Hội đồng Hợp tác Kinh tế Thái Bình Dương.
Đã luôn thể hiện vai trò dẫn dắt.
Trong việc hình thành các tầm nhìn trong khu vực.
Chính vì vậy, chúng tôi đã tập trung thảo luận.
Về cuộc cách mạng lần thứ tư.
Làm sao để tăng cường hợp tác giữa các nền kinh tế.
Để đối phó với các vấn đề về bảo mật, biến đổi khí hậu.
Già hóa dân số, đói nghèo và đô thị hóa.
Có thể nói trong một môi trường toàn cầu ngày càng bất ổn định.
Và mong manh, hơn lúc nào hết chúng ta cần một cấu trúc minh bạch, mở, dựa trên luật pháp, có tính xây dựng và có khả năng thích ứng.
Cấu trúc đó cần có khả năng đảm bảo sự bổ trợ giữa các tầng nấc.
và quản trị khu vực hiệu quả.
Cấu trúc đó cũng cần tính đến và hài hòa lợi ích.
Của tất cả các bên liên quan trong và ngoài khu vực.
Cũng tại buổi hội thảo, các đại biểu đã chia sẻ những kinh nghiệm.
Và các quan điểm về tầm nhìn cho khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong đó bao gồm việc làm thế nào.
Để tạo động lực cho sự phát triển kinh tế toàn cầu trong thế kỷ số.
Thương mại điện tử, thương mại số, nguồn nhân lực có chất lượng, cạnh tranh và sáng tạo.
Liên kết kinh tế, tài chính và xã hội.
Ý kiến của các đại biểu là những đóng góp quan trọng cho quá trình nhìn lại mình của APEC.
Để hướng tới năm hai nghìn.
Nhằm tạo ra sự năng động mới.
Và thúc đẩy một tương lai chung.
Chủ đề bao quát của APEC hai nghìn.
Trong phần tin quốc tế.
Nga, Nhật Bản thực hiện thỏa thuận về đi lại tại các đảo tranh chấp.
Nhiều doanh nghiệp châu Á đình trệ vì tấn công mạng.
Thưa quý vị, hôm nay những cư dân Nhật Bản từng sống trên các hòn đảo tranh chấp.
Ở ngoài khơi tỉnh Hokkaido.
Đã tới những hòn đảo do Nga kiểm soát.
Theo một chương trình trao đổi miễn thị thực song phương.
Đây là chuyến thăm đầu tiên sau khi hai nước ký thỏa thuận nới lỏng.
Các hạn chế về du lịch.
Gần 60 người đã rời cảng Nemuro trên đảo cực Nam Kunashiri của Nhật Bản.
Lên một chiếc tàu tới các địa điểm từng là nhà của thân nhân họ.
Dự kiến chuyến thăm kéo dài từ nay tới ngày 18 tháng 5.
Trong các cuộc gặp hồi tháng 12 năm ngoái và tháng 4 năm nay.
Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Đã nhất trí tạo điều kiện thuận lợi trong quá trình làm thủ tục.
Cho các chuyến du lịch miễn thị thực.
Cũng như cho phép những người tham gia tới thăm.
một số khu vực mỹ và trung quốc
Bị cấm trước đây trên các hòn đảo.
Theo hiệp ước giữa hai nước.
Các cư dân Nhật Bản trước đây sẽ được phép tới những hòn đảo này.
Bằng đường không vào tháng sau tới.
Để thăm mộ tổ tiên.
Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm nay ký sắc lệnh.
Phê chuẩn chiến lược an ninh kinh tế quốc gia.
Đến năm hai nghìn hai mươi.
Chiến lược đề ra những thách thức và nguy cơ.
Đối với an ninh kinh tế của Liên bang Nga.
Cũng như những mục tiêu phương hướng cơ bản.
và nhiệm vụ trong chính sách quốc gia.
Về bảo đảm an ninh kinh tế.
Sắc lệnh của Tổng thống Nga nêu rõ.
Chiến lược an ninh kinh tế quốc gia.
Đến năm 2030.
Nhằm bảo đảm việc đối phó những thách thức.
Và đe dọa đối với an ninh kinh tế.
Ngăn chặn những khủng hoảng trong các lĩnh vực dựa vào tài nguyên.
Như sản xuất, khoa học kỹ thuật và tài chính.
Cũng như không chấp nhận việc hạ thấp mức sống của người dân.
Tổng thống Nga Putin giao chính phủ Nga.
Trong thời hạn 3 tháng.
Đề ra các biện pháp về tổ chức, pháp lý và phương pháp.
Để thực hiện chiến lược.
Chiến lược an ninh kinh tế trước đó của Liên bang Nga.
được thông qua vào năm một nghìn chín trăm chín mươi
Và từ đó đến nay.
Tình hình kinh tế thế giới và kinh tế Nga đã thay đổi đáng kể.
Tỷ lệ ủng hộ của người dân Hàn Quốc.
Đối với tân Tổng thống Moon Jae-in.
Đang ở mức cao khi cứ 3 trong số 4 người được hỏi.
Khẳng định là đánh giá tích cực.
Khả năng điều hành đất nước của nhà lãnh đạo.
Có quan điểm tự do này.
Kết quả cuộc thăm dò.
Do tổ chức thăm dò dư luận Hàn Quốc.
Realmeter thực hiện cho thấy.
Gần 75% số người được hỏi bày tỏ tin tưởng.
Ông Moon Jae in sẽ điều hành tốt đất nước.
Trong khi chỉ có 16% số ý kiến đánh giá tiêu cực.
Ngoài ra, tỷ lệ ủng hộ của người dân.
Đối với Đảng Dân Chủ cầm quyền tại Hàn Quốc.
Đang ở mức 44.
Tăng 3% so với kết quả thăm dò.
Được thực hiện vào tuần đầu tháng 5.
Tỷ lệ ủng hộ đối với Đảng Hàn Quốc Tự do.
Theo đường lối bảo thủ.
Đảng đối lập lớn nhất, giảm 4,5%.
Xuống mức 13.
Đảng Công lý theo đường lối cấp tiến.
Được đánh giá tương đối tốt trong hoạt động.
Với tỷ lệ ủng hộ đạt 9,6.
Tăng 1,3% so với cuộc thăm dò trước đó.
Các nghị sĩ Đảng Dân Chủ.
Tiếp tục gây sức ép đối với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Liên quan tới quyết định bất ngờ.
Sa thải giám đốc Cục Điều tra Liên bang Mỹ.
Đồng thời yêu cầu ông Trump phải công khai toàn bộ.
Các bản ghi âm bí mật.
Các cuộc đối thoại giữa hai người.
Phát biểu với giới truyền thông Mỹ.
Các nghị sĩ dân chủ cho rằng việc ông Trump.
Bất ngờ sa thải ông Comey vào thời điểm nhạy cảm.
Khi FBI đang phụ trách cuộc điều tra.
Về khả năng các cố vấn của ông Trump.
Tiếp xúc với Nga để tác động.
Tới cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ năm 2000.
Là một hành động cản trở công lý.
Thủ lĩnh phe thiểu số tại Thượng viện.
Thượng nghị sĩ Dân chủ Chuck Schumer.
Cho rằng nếu thực sự tồn tại.
Các đoạn băng ghi âm các cuộc nói chuyện.
Giữa Tổng thống Trump và ông Comey.
Thì những đoạn ghi âm này cần được giao lại.
Cho cơ quan điều tra.
Ông này nhấn mạnh Tổng thống Trump.
Không được phép hủy bỏ những bằng chứng này.
Tương tự, thượng nghị sĩ Mark Warner.
Thuộc Ủy ban Tình báo Thượng viện Mỹ.
Cho biết ủy ban này đang tiến hành điều tra.
Các cáo buộc Nga can thiệp vào cuộc bầu cử Tổng thống Mỹ.
Và những đoạn băng ghi âm nếu có.
Là hết sức quan trọng.
Các nghị sĩ Cộng hòa cũng ủng hộ quan điểm.
Các đoạn băng cần được giao nộp lại.
Để phục vụ điều tra.
Nhiều hoạt động của các chính phủ.
Và doanh nghiệp tại châu Á đã bị gián đoạn.
Vào ngày hôm nay, do ảnh hưởng.
Từ sự tấn công của mã độc tống tiền.
Tuy nhiên, các chuyên gia cảnh báo là tác động sẽ còn nghiêm trọng hơn.
Khi các công chức và nhân viên văn phòng.
Bật máy tính và kiểm tra thư điện tử.
Tại bệnh viện điều trị ung thư lớn nhất Jakarta, Indonesia.
Gần 200 bệnh nhân đã bị dồn.
Vào các phòng chờ.
Sau khi bệnh viện này bị virus tấn công nhiều máy tính.
Cho tới gần trưa nay.
Nhiều người vẫn phải tự điền vào các hồ sơ bệnh án.
Bằng cách viết tay.
Mặc dù lãnh đạo bệnh viện cho hay 70 80% hệ thống máy tính.
Đã hồi phục.
Tại Hàn Quốc, việc đình trệ xảy ra.
Với ít nhất 9 doanh nghiệp.
Trong đó có tổ hợp rạp chiếu phim lớn nhất nước này.
Một vài mẩu quảng cáo chiếu trước phim bị nhiễm mã độc.
Và khán giả đã phải xem các thông điệp tống tiền.
Thay vì những đoạn quảng cáo.
Mã độc tống tiền khiến hàng trăm ngàn máy tính.
Ở hơn 150 quốc gia lây nhiễm.
Được lan truyền chủ yếu qua email.
Nó đã tấn công máy tính của các nhà máy.
Bệnh viện, cửa hàng và trường học trên toàn thế giới.
Các chuyên gia an ninh mạng cho biết.
Hầu hết các thiết bị bị tấn công.
Đã lỗi thời, không được nâng cấp.
Cơ quan hàng không và vũ trụ Mỹ NASA.
Hy vọng trong các nhiệm vụ tương lai.
Các phi hành gia sẽ có thể tự trồng rau.
Trên mặt trăng và sao Hỏa.
Nhờ vào một dự án nhà kính đang được thực hiện.
Nguyên mẫu của nhà kính trên mặt trăng.
Có hình trụ dài 5,5 m.
và rộng 2,5 m.
Nó sử dụng một hệ thống trồng thực vật.
Trong dung dịch dinh dưỡng, không cần đất.
Nước được cung cấp.
Chất dinh dưỡng và muối khoáng cần thiết liên tục.
Sẽ chảy qua phần rễ của rau trồng.
Lượng carbonic thải ra bởi các phi hành gia.
Sẽ được cây trồng hấp thu.
Ngược lại, cây trồng sẽ sản sinh ra oxy.
Cho phi hành gia.
Thông qua quá trình quang hợp.
Theo NASA, toàn bộ hệ thống nhà kính trên mặt trăng và sao Hỏa.
Mô phỏng hệ thống sinh học trên trái đất.
Nhưng theo một quy mô nhỏ hơn.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình thời sự của truyền hình nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.